Việt Nam hiện đang xếp thứ 50 trong tổng số 175 quốc gia và vùng lãnh thổ được khảo sát.
Tăng 50 bậc so với chỉ số năm 2017. Đây là kết quả báo cáo xếp hạng chỉ số an toàn thông tin.
Mạng toàn cầu năm 2018 do Liên minh Viễn thông Quốc tế ITU vừa công bố.
Việt Nam hiện xếp hạng thứ 50 trên 194 quốc gia và vùng lãnh thổ được khảo sát đánh giá.
Hạng 11 trên 38 trong khu vực châu Á Thái Bình Dương và hạng thứ 5 trên 11 trong khu vực Đông.
Nam Á, sau Singapore, Malaysia, Thái Lan và Indonesia. Như vậy, chỉ số an toàn thông tin.
Mạng toàn cầu của Việt Nam đã tăng 50 bậc so với năm 2017 và vượt 30 bậc so với mục tiêu.
Đề ra trong năm 2019. Chỉ số an toàn thông tin toàn cầu là một chỉ số tổng hợp đánh giá và.
So sánh mức độ cam kết bảo đảm an ninh mạng của các nước thành viên thuộc Liên minh Viễn thông Quốc tế.